Thành phố Hồ Chí Minh có thể đóng cửa 1.600 nhà thuốc nếu không hoàn thành kết nối cơ sở dữ liệu dược quốc gia trước ngày 15 tháng 5 năm 2019.
Đó là khẳng định của Phòng Nghiệp vụ Quản lý Dược, Sở Y tế Tp Hcm.
Theo đó, từ ngày 1 tháng 3 năm 2019, toàn bộ các nhà thuốc phải sử dụng phần mềm kết nối vào hệ thống dữ liệu dược quốc gia.
Tuy nhiên, đến ngày 18 tháng 4 năm 2019 mới chỉ có 4.700 nhà thuốc trong tổng số 6.300 nhà thuốc trên địa bàn dùng phần mềm kết nối này, đạt tỷ lệ 75.
Trước đó, thành phố cũng là địa phương đầu tiên trong cả nước thực hiện đề án tăng cường kiểm soát kê đơn thuốc và bán thuốc kê đơn giai đoạn 2021-2025.
Chúng tôi cũng sẽ tổ chức các cái đoàn để hậu kiểm, rồi giám sát, kiểm tra và thanh tra.
Sẽ cho ngưng hoạt động đối.
Thuốc mà không thực hiện nối mạng mà không có lý do chính đáng. Hệ thống cơ sở dữ liệu dược sẽ giúp ngành y tế quản lý toàn bộ chuỗi cung ứng thuốc từ sản xuất, nhập khẩu, phân phối bán buôn, bán lẻ, kiểm soát ngăn chặn thuốc giả, thuốc hết hạn, thuốc kém chất lượng, kiểm soát việc kê đơn, bán thuốc theo đơn, hạn chế tình trạng lạm dụng kháng sinh, kê thêm thuốc không hợp lý, kê tập trung vào một số nhà cung cấp.
Truy xuất nguồn gốc xuất xứ, tình trạng thuốc tại các cơ sở và trên thị trường, đảm bảo công tác thu hồi thuốc đúng và đủ theo quy định.
Toàn bộ sản phẩm đối với thuốc của Pharmacity khi nhập về thì đối với Pharmacity sẽ tạo ra một cái QR code. Dựa vào với một cái QR code này thì mình có thể truy xuất được cái nguồn hàng, có thể là từ lúc nhập vào cho tới lúc lưu kho dẫn tới cái cửa hàng.
Với phần mềm được kết nối giữa nhà thuốc và hệ thống dữ liệu, người tiêu dùng có thể dễ dàng truy xuất lịch sử mua hàng với thông tin chi tiết về sản phẩm cũng như người bán và yên tâm hơn về nguồn gốc xuất xứ.